Đồng chí và các bạn, ngày 6 tháng 6 năm 2018, một vụ tai nạn giao thông nghiêm.

Quý vị, các đồng chí và các bạn, hành trình đi tìm sự thật đứng đằng sau vụ tai nạn giao thông kỳ lạ của các chiến sĩ công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.

Qua công tác kiểm tra hiện trường, lực lượng công an huyện Đức Phổ đã phát hiện nhiều dấu vết khả nghi, không phù hợp với dấu vết để lại của một cuộc ngã xe hay vụ tai nạn giao thông.
Kết hợp với những thông tin mà người dân xung quanh cung cấp, Công an huyện Đức Phổ đã nhanh chóng xác định vụ việc có dấu hiệu của hành vi phạm tội mà không phải là một vụ tai nạn giao thông thông thường.
Vụ việc nhanh chóng được lãnh đạo công an huyện Đức Phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự công an huyện để tiến hành điều tra.

đồng thời nhanh chóng tìm ra nguyên nhân dẫn đến tử vong của nạn nhân

qua công tác kiểm tra hiện trường lực lượng công an huyện đức phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự công an huyện đức phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự công an huyện đức phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự công an huyện đức phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự công an huyện đức phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự công an huyện đức phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự công an huyện đức phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự công an huyện đức phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự công an huyện đức phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự công an huyện đức
Sau khi gây án xong thì đối tượng Dôn và đối tượng Thơm đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Có ý đồ là tẩu thoát.
Qua công tác vận động gia đình và nhiều nguồn thu thập thông tin tài liệu xác định.
Hai đối tượng này đã bỏ trốn ra khỏi tỉnh.
Sâu chuỗi các sự việc cùng các bằng chứng, hình ảnh, lời khai của người làm chứng và các đối tượng.
Đội cảnh sát hình sự đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp đối với các đối tượng.
Liễu, hồng, trung, phong, hoàng, thơm và ron.
Tại cơ quan điều tra, Liễu đã khai nhận hôm đó có hai người khách nam đến hát karaoke ở quán.
Một lúc sau, có thêm hai người khách nữa cũng đến hát.
Một trong hai người đến sau say rượu.
Nên trong lúc hát đã vung tay hất rượu vào người Liễu.
Liễu phản ứng nên bị chửi bới và đuổi ra khỏi phòng.
Do bức xúc nên Liễu đã gọi điện cho người yêu là Phong đến chặn đường đánh dằn mặt.
Hồng vì muốn giúp bạn xả giận, đồng thời cũng gọi cho người quen biết đến đánh cho bỏ tức. Dạng như quánh bỏ ghét thôi, em không có nghĩ là đến sự việc đó. Cái lúc mà Phong kể là té xe á, là em chỉ nghĩ là người đó xỉn thôi, xỉn rồi kiểu như là anh Tính rồi quánh rồi chắc quánh sơ rồi té xuống đó rồi xỉn ở đó thôi, nằm đó thôi, chứ không nghĩ.
Sau khi bắt 4 đối tượng Liễu Hồng Trung Phong.
Ban lãnh đạo đã tiến hành lên kế hoạch đưa ra phương án.
Bắt 3 đối tượng còn lại.
Tuy nhiên, qua công tác nắm được tình hình.
Các trinh sát phát hiện đối tượng Hoàng đã rời khỏi thị trấn Đức Phổ.
Có khả năng đã trốn về nhà ở xã Phổ Minh, huyện Đức Phổ.
Nhà đối tượng này ở rất là xa.
Địa bàn nhà ở.
Khu vực hiểm trở.
Gia đình đối tượng thì có vẻ không hợp tác với cơ quan công an.
Xác định đối tượng này là đối tượng manh động, nguy hiểm.
Nên là chúng tôi đã mật phục từ rất sớm.
Xác định vị trí tiếp cận và mai phục.
Và quá trình đã.
Sau khi xác định đối tượng có ở nhà.
Đã ập vào bất ngờ bắt đối tượng tại chỗ.
Hai đối tượng còn lại là Thơm và Ron.
Do được Hồng gọi điện đến thông báo.
Nên đã kịp thời bỏ trốn khỏi địa phương.
Nắm được tình hình.
Các trinh sát đã tiến hành.
Vận động gia đình.
Phân tích rõ cho họ biết.
Cái gì đúng, cái gì sai.
Khuyên họ khuyên con em của mình ra đầu thú.
Để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Được người nhà khuyên nhủ.
2 ngày sau, Tom và Ron trở về địa phương.
Đầu thú trước cơ quan điều tra.
Khi về cơ quan điều tra ban đầu.
Các đối tượng này đã có sự bàn bạc thống nhất trước.
Và thay đổi lời khai.
nội dung là
Nội dung là chối tội.
Và chuyển tội thành cho một người.
Để mà mục đích là người nhà tội nó có điều kiện.
Và ra ngoài tìm người thân thích.
Giúp đỡ mối quan hệ quen biết chạy án.
Nhưng với những chứng cứ.
Tài liệu thu thập tại hiện trường.
Thì chúng tôi xác định là.
Đối tượng gây án khai không phù hợp.
Từ những tài liệu trên chúng tôi mới xâu chuỗi.
Và buộc đối tượng.
Phải nhận tội trước mình.
Chứ không thể mà đổ cho một đối tượng khác.
Trong quá trình lấy lời khai.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng những chứng cứ tài liệu thu thập được.
Của điều tra viên đội cảnh sát hình sự.
Đã buộc đối tượng Thơm phải cúi đầu nhận tội.
Theo như lời khai của Thơm.
Thì do Hồng gọi điện nhờ vả.
Nên anh ta đã rủ John đi đánh dằn mặt.
Thấy hai người khách phi xe nhanh.
Chạy lướt qua nên bọn họ đã cầm viên gạch.
Ở vệ đường, ném về phía người khách ngồi phía sau.
Cho bọ ghét.
Không ngờ, viên gạch lại trúng đầu người lái xe.
Việc phá án làm rõ từ hiện trường vụ án tai nạn giao thông.
Vụ án mạng và bắt giữ 7 đối tượng tham gia.
Của công an huyện Đức Phổ.
Đã được nhân dân tin tưởng và khen ngợi.
Do tuổi đời còn quá trẻ.
Dễ bức xúc.
Chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ trong lúc làm việc.
Hai tiếp viên đã gọi người đánh khách hàng.
Dẫn đến thương vong và chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Đây là một hồi chuông cảnh tỉnh.
Đối với xã hội.
Nhất là các bạn trẻ.
Không nên chỉ vì một phút nóng giận.
Không kịp suy nghĩ mà gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Chương trình Hành trình phá án của chúng tôi.
Cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại ở những chương trình sau trên INTV.